Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã tổ chức hội nghị trực tuyến với các địa phương tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Trong năm 2019, tỉnh đã hỗ trợ hơn 940 tỷ đồng nhằm khắc phục hậu quả thiên tai.
Năm 2019, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra 15 đợt thiên tai, làm cho 6 người thiệt mạng và 5 người bị thương, hư hỏng hơn 2.200 căn nhà, thiệt hại hơn 902 hectare sản xuất nông nghiệp và lâm nghiệp.
Ước tính thiệt hại khoảng 39 tỷ đồng.
Trong năm 2019, tỉnh đã huy động được hơn 940 tỷ đồng để triển khai hoạt động khắc phục hậu quả, phục hồi tái thiết sau thiên tai.
Ngoài phần hỗ trợ của tỉnh, các địa phương, các tổ chức cá nhân cũng đã trực tiếp hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại về tiền, lương thực, vật dụng, đồ dùng thiết yếu, hỗ trợ quần áo, sách vở, đồ dùng học tập cho học sinh các trường học trên địa bàn bị ảnh hưởng.